Tuy nhiên, ngoài sự quyết liệt của chính quyền thành phố, ý thức của người dân đóng vai trò quyết định. Nếu vẫn chủ quan, không chấp hành thì thời gian phong tỏa sẽ mãi kéo dài.
Một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần Đường Lâm tỉnh Bình Thuận và các công ty khác có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Trương Thị Kim Soan, sinh năm 1974, trú tại 172 Nguyễn Đình Chính, phường 11, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an cho biết đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty cổ phần đường lâm tỉnh bình thuận và các công ty khác có liên quan
1,2 triệu đô la Mỹ, quy đổi theo tỷ giá tại thời điểm nhận tiền là hơn 234 tỷ đồng. Các quyết định và lệnh nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Vào khoảng 18 h 30 chiều tối qua, tổ công tác thuộc phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai đã bắt quả tang một đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép hai bánh heroin.
Tại khu vực thôn Bản Cầm, xã Bản Cầm, huyện Bảo Thắng, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai phát hiện một đối tượng đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ hai bánh heroin được bọc trong một túi ni lông màu đen và một số tài liệu khác liên quan.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận là Ma Seo Ku, sinh năm 1982, trú tại thôn Bồ Lũng, xã Lùng Vai, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, đã mua hai bánh heroin trên với giá 280 triệu đồng của một người không rõ tên tuổi.
Sau khi mua hàng, đang trên đường trở về nhà để tìm đầu mối tiêu thụ thì đối tượng đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Đối tượng Đinh Minh Sang, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, thị trấn Mỹ An.
huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hoàng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại khóm 1, thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tỉnh Đồng Tháp và Công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Cao Văn Nu, sinh năm hai nghìn.
hộ khẩu thường trú tại ấp Tân Hòa Trung, xã Tân Hội, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng này cao 1m67 và có sẹo tròn 0,5 cm, cách 4 cm trên sau đầu lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.